Trung từ tháng 3 đến tháng 5, cao điểm vào tháng 4 năm 2024. Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho 5 thành phố chính trong đêm nay và ngày mai. Thủ đô Hà Nội nhiều mây không mưa, sáng sớm có nơi có sương mù và sương mù nhẹ, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ. Thành phố Vinh trời ít mây, ngày nắng, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ. Thành phố Huế mưa dông rải rác, ngày nắng, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ. Thành phố Đà Nẵng mây thay đổi, ngày nắng, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ. Thành phố Hồ Chí Minh nắng nóng xảy ra trên diện rộng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ từ 27 đến 38 độ. Những ngày qua, người dân các

riêng vùng núi phía tây có nơi nắng nóng chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi gió nhẹ

khu vực tây nguyên có mây ngày nắng có nơi nắng nóng đêm không mưa gió đông đến đông nam cấp hai ba nhiệt độ thấp nhất hai mươi ba hai mươi sáu độ nhiệt độ cao nhất ba mươi hai ba mươi năm độ

khu vực tây nguyên có mây ngày nắng có nơi nắng nóng chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi gió đông cấp hai ba trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét mưa đá và gió giật mạnh nhiệt độ thấp nhất hai mươi năm hai mươi tám độ nhiệt độ cao nhất ba mươi năm ba mươi tám độ riêng miền đông có nơi trên ba mươi tám độ
quần đảo hoàng sa không mưa tầm nhìn xa trên mười km gió nam cấp bốn gió cao năm một năm độ
quần đảo hoàng sa không mưa tầm nhìn xa trên mười km gió nam cấp bốn gió cao năm một năm độ
Nhất 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ. Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất 25 đến 28 độ, nhiệt độ cao nhất 35 đến 38 độ, riêng miền Đông có nơi trên 38 độ. Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Nam cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 m. Quần đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông cấp 3, cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 m. Thời tiết giao mùa với nắng mưa thất thường khiến cho việc di chuyển ngoài trời gặp nhiều bất tiện.
Đồng thời đây cũng là thời điểm hệ miễn dịch của chúng ta trở nên yếu hơn, rất dễ mắc bệnh về đường hô hấp.
Vì vậy, quý vị nên chuẩn bị sẵn áo mưa, ô dù và đồ chống nắng cần thiết khi đi ra ngoài và mặc trang phục phù hợp với thời tiết.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc. Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo.